Hôm nay, hầu khắp các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ đều vẫn duy trì tình trạng mây nhiều.
Những cơn mưa vẫn xảy ra ở khu vực các tỉnh Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Bắc Giang, Bắc Ninh, Quảng Ninh và Hải Phòng.
Làm cho mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở những tỉnh thành này đều thấp và duy trì trong khoảng là từ 22 cho đến 24 độ.
Với các tỉnh thành còn lại của Đông Bắc Bộ, dù không mưa nhưng nhiệt độ cũng không cao, chỉ từ 24 đến 25 độ, trời xe xe lạnh.
Riêng đối với khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình, những tỉnh tác động của không khí lạnh không nhiều.
Vì thế trời có nắng và nhiệt độ vẫn ở mức cao là từ 29 đến 31 độ.
Không khí lạnh tăng cường yếu nên nó chỉ tác động đến ba tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Khiến cho ba tỉnh này trong sáng nay vẫn duy trì tình trạng nhiều mây.
Đến chiều nay ở đây mây mỏng dần và trời chuyển nắng nhưng cường độ nắng không mạnh.
Vì thế mức nhiệt sẽ ổn định ở ngưỡng là từ 28 cho đến 34 độ.
Còn ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi không nằm trong vùng tác động của không khí lạnh.
Hôm nay trời tiếp tục có nắng sớm với cường độ mạnh, mức nhiệt ngày cao và duy trì trong khoảng là từ 33 đến 35 độ.
Nóng cục bộ sẽ xảy ra ở vùng núi phía Tây, khu vực các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng và Quảng Ngãi.
Với mức nhiệt cao 35 36 độ.
Nắng mạnh, nhiệt cao cũng là xu hướng thời tiết ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay.
Tại Tây Nguyên, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay phổ biến trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn là vùng có nắng nóng mạnh nhất với mức nhiệt cao 36 ba mươi bảy độ.
Với các tỉnh miền Tây, nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng là từ 34 cho đến 36 độ.
Trên biển, tại khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng nam đến đông nam cấp 3, cấp 4.
Ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông chỉ còn ở mức cấp 3, cấp 4, trời không mưa, nắng giáo.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.